Chuyển sang phần tin quốc tế, ngày hôm nay Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos Jr. đã bắt đầu hội đàm.
Truyền hình quốc gia Trung Quốc đưa tin trong cuộc hội đàm với Tổng thống Philippines ngày 4 tháng 1.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh Bắc Kinh sẵn sàng nối lại đàm phán về dầu khí với Manila.
Và xử lý các vấn đề trên biển một cách hữu nghị và thông qua tham vấn.
Theo tin trên, ông Tập Cận Bình cũng cho rằng cả hai nước nên tăng cường liên lạc và hợp tác.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, cơ sở hạ tầng, năng lượng và văn hóa.
Theo dự kiến, hai bên ký kết hơn 10 hiệp định song phương nhằm tăng cường hợp tác.
Trong lĩnh vực như thương mại và đầu tư cũng như cơ sở hạ tầng.
Hiện nhà lãnh đạo Philippines đang có chuyến công du 3 ngày tại Trung Quốc.